Thưa quý vị, thêm 4 lãnh đạo và công chức thuộc Chi cục Hải quan Cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Đã bị khởi tố điều tra trong vụ án nhận hối lộ và đưa hối lộ xảy ra tại Chi cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Nậm Cắn.
Các cán bộ hải quan này bị bắt giữ vì cáo buộc nhận hối lộ của một doanh nghiệp.
Để bỏ qua lỗi quá tải hơn 5.000 lượt xe chở quặng quá tải từ Lào về Việt Nam.
Và cụ thể thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố ông Nguyễn Cảnh Dũng và Lê Đình Sơn.
Đều là Phó Chi cục trưởng Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Đồng thời khởi tố ông Lưu Hồng Lân, phó đội trưởng đội nghiệp vụ và ông Vũ Hồng Hải.
Công chức thuộc Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Các bị can trên hiện đã bị bắt tạm giam để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Và khởi tố bị can đối với ông Phan Văn Nhâm, Tri cục trưởng Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Ông Ngô Xuân Khang, đội trưởng đội nghiệp vụ, ông Đặng Minh Sơn, công chức Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Đến thời điểm hiện tại đã có 8 bị can bị khởi tố điều tra trong vụ án này.
Bất ngờ kiểm tra vũ trường New Phương Đông vào khoảng giờ ngày 31 tháng 1.
Công an quận Hải Châu đã phát hiện nhiều vi phạm liên quan đến ma túy.
Và đây được coi là vũ trường lớn nhất thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng chức năng phát hiện 4 đối tượng có hành vi tàng trữ hơn 30 viên ma túy tổng hợp.
Hai gói ketamin, xét nghiệm ngẫu nhiên hàng trăm khách tại vũ trường New Phương Đông đã phát hiện 64 người dương tính với ma túy.
Công an quận Hải Châu đã quyết định tạm giữ hình sự nhóm bốn đối tượng về hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Do Võ Ngọc Phi, chú tại tỉnh Quảng Nam cầm đầu. Công an quận Hải Châu đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Đường dây mua bán tàng trữ chất ma túy tại vũ trường lớn nhất Đà Nẵng này.
Thưa quý vị, sau thời gian dài phải tạm dừng do dịch Covid-19, các hoạt động vui chơi giải trí, các lễ hội đầu xuân.
Đã và đang được nhiều địa phương trong cả nước tổ chức với quy mô lớn, thu hút đông đảo người dân, khách du lịch cả trong và ngoài nước tới tham dự.
Nhằm hỗ trợ và giúp đỡ người dân di chuyển an toàn, thuận lợi, lực lượng cảnh sát giao thông trong cả nước đã đồng loạt triển khai nhiều điểm hỗ trợ.
Giúp đỡ người dân trở về sau kỳ nghỉ Tết và tham dự các lễ hội đầu xuân.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên tại tỉnh.
Yên Bái.
Vượt chặng đường dài cả trăm km trở về trường học sau kỷ nghỉ Tết Nguyên đán, em Đặng Thị Ngọc Mai cùng với bạn đồng hành.
Cảm thấy hết sức bất ngờ và vui mừng khi được lực lượng cảnh sát giao thông trao tặng nước uống và bánh ngọt.
Hôm nay thì em được nhận quà với lại nước của các anh, nên là em rất là vui ạ. Mong là các anh sẽ tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa như thế này nữa ạ.
Không chỉ hỗ trợ nước uống, các nhu yếu phẩm.
Mà lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái còn hỗ trợ đổ xăng, sửa chữa xe máy miễn phí cho người dân khi gặp sự cố.
Bố trí chỗ ngồi để người dân nghỉ ngơi trong những chuyến đi dài.
Anh em tôi vừa đi tuần tra, vừa nhắc nhở, vừa tuyên truyền, vừa có những cái điểm hỗ trợ.
Hỗ trợ về nước uống, hỗ trợ về khăn mặt, hỗ trợ về bánh kẹo cho các cháu hoặc là người tham gia giao thông.
hỗ trợ về bánh kẹo cho các cháu hoặc là người tham gia giao thông
Đồng thời trong năm thì cũng có những kế hoạch triển khai hỗ trợ bà con nhân dân ở những cái điểm khác.
Hoặc là hỗ trợ bà con nhân dân hướng dẫn về luật giao thông đường bộ cũng như là về vật chất trong cái điều kiện có thể để bà con nhân dân đi lại được an toàn.
Sau Tết, khắp nẻo đường, người dân bắt đầu di chuyển trở về địa phương công tác, học tập hoặc tham dự các hoạt động lễ hội đầu xuân.